Trong kỳ nghỉ lễ mùng 2 tháng 9, Công an tỉnh Cao Bằng đã tổ chức ra quân đấu tranh chống đua xe, lạng lách đánh võng và gây rối trật tự công cộng trên địa bàn.
Riêng trong ngày 2 tháng 9, lực lượng công an đã phát hiện và tạm giữ lập biên bản xử lý hơn 100 trường hợp điều khiển xe mô tô đi thành từng tốp, không gương chiếu hậu.
Nhiều xe không gắn biển, không đem theo giấy đăng ký xe, người điều khiển không đội mũ bảo hiểm, vi phạm tốc độ và có biểu hiện lạng lách đánh võng, tạm giữ hơn 100 xe mô tô các loại.
Lực lượng chức năng cũng đã thu giữ một số hung khí và ma túy, tạm giữ hành chính 11 đối tượng, ngăn chặn kịp thời các hành vi đua xe trái phép, gây rối an ninh trật tự, cố ý gây thương tích, không để xảy ra hậu quả.
Vào tối ngày hôm qua, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng đã xảy ra trên quốc lộ 14, đoạn qua thôn 3 xã Nghĩa Trung, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước, giữa hai xe máy khiến một người tử vong và một người bị thương nặng.
Vào khoảng 21 giờ tối, Nguyễn Đình Tuấn, chú huyện Bù Đăng điều khiển xe máy lưu thông trên quốc lộ 14 đến thôn 3 xã Nghĩa Trung đã bất ngờ tông vào xe máy do Nguyễn Đức Liền, chú huyện Bù Đăng điều khiển lưu thông theo chiều ngược lại.
Cú tông mạnh đã khiến Nguyễn Đức Liền tử vong ngay sau đó, Tuấn bị thương nặng được người dân đưa đi cấp cứu, hai phương tiện hư hỏng nặng. Trong phần cuối của bản tin sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an. Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.